Tiếp tục với các nội dung khác, thưa quý vị, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên Phạm Đình Cự và cựu Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Phú Yên Đỗ Duy Vinh.
Hai cựu lãnh đạo của tỉnh Phú Yên bị đưa ra xét xử cùng về tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo nội dung cáo trạng, từ tháng 11 năm 2012 đến tháng 1 năm 2013, khi giữ vị trí Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, ông Cự biết thửa đất số 76 tờ bản đồ số 8, diện tích 1.183 m2 thuộc khu phố A2 đường Hùng Vương được Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên giao cho công ty Pimefaco để thực hiện dự án trung tâm kinh doanh dược mỹ phẩm và dịch vụ y tế.
Tuy nhiên, kết quả điều tra biết công ty này không triển khai được dự án, nhưng ông Cự và cấp dưới là ông Vinh vẫn làm các thủ tục cho công ty.
Pimefaco chuyển nhượng quyền sử dụng đất của thửa đất nêu trên cho Ngân hàng Ngoại thương chi nhánh Phú Yên. Việc làm này không đúng quy định của pháp luật, gây thất thoát tài sản nhà nước số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên tuyên phạt bị cáo Phạm Đình Cự và bị cáo Đỗ Duy Vinh cùng 3 năm tù cho hưởng án treo cùng với tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an quận Hoàn Kiếm.
Đã niêm phong ngôi nhà số 22, ngõ Tức Mặc, phố Trần Hưng Đạo, phường Cửa Nam để điều tra về vụ tai nạn lao động khiến 4 người thương vong.
Thông tin ban đầu vào khoảng 10 giờ 15 phút cùng ngày, khi một nhóm công nhân đang tiến hành cải tạo khu tầng thượng ngôi nhà số 22 ngõ Tức Mặc, bất ngờ kính vỡ đã khiến nhóm công nhân bị ngã xuống.
Nhiều người và xe cứu thương đã đến ngõ Tức Mặc và đưa nạn nhân ra ngoài.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm xác nhận đã có hai người tử vong và hai người bị thương.
Theo quan sát ngôi nhà.
Ngõ Tức Mặc, nếu không tính tầng hầm, tầng mái thì có chiều cao 8 tầng.
Công trình thuộc hạng mục sửa chữa không phải xây mới.
Danh tính của hai nạn nhân sinh năm 2001 ở Hà Nội và sinh năm 1992 ở tỉnh Kiên Giang.
Còn hai nạn nhân khác bị thương đã được hồi sức tích cực tại bệnh viện và đã qua cơn nguy kịch.
Hiện trường của vụ việc vẫn đang được phong tỏa để phục vụ công tác điều tra.
Liên quan vụ tai nạn giao thông xảy ra vào chiều tối ngày 13 tháng 4 ở Kon Tum.
Người bị thương đã được đưa về thành phố Hồ Chí Minh.
Trong số này có 3 nạn nhân bị thương nặng đã được phẫu thuật tại Bệnh viện Đa khoa Kon Tum.
Chuyển về thành phố Hồ Chí Minh và tiếp tục được nhập viện cứu chữa.
Bác sĩ Võ Văn Thiện, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum thông tin.
Việc chuyển các nạn nhân được thực hiện theo nguyện vọng của gia đình và lãnh đạo Cục Quản lý thị trường Tp Hcm.
Trước đó chiều ngày 13 tháng 4, xe khách chở đoàn tham quan của Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm gồm 21 người.
Khi di chuyển trên quốc lộ 24 đến đoạn qua thôn Đắc Pun.
Xã Đắc Tre, huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum thì gặp tai nạn.
Vụ tai nạn khiến ông Nguyễn Thành Triệu, 51 tuổi, người của đoàn tham quan tử vong tại chỗ.
Và 24 người, trong đó có 20 người của đoàn tham quan, hai lái xe tải và xe khách.
Một người nhà của lái xe tải và một hướng dẫn viên du lịch bị thương.
Lực lượng chức năng Kon Tum đang tiếp tục điều tra về vụ tai nạn này.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Buôn Ma Thuột cho biết đơn vị vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam.
2 tháng đối với đối tượng Nguyễn Văn Khởi, chú tại xã Thanh Phú, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, cuối tháng 10 năm 2023, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được đơn trình báo của một người dân trú tại xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Về việc bị một đối tượng lừa bán giống hoa lay ơn trên mạng xã hội chiếm đoạt.
Triệu đồng. Lực lượng công an đã vào cuộc và xác định được đối tượng thực hiện vụ lừa đảo trên là Nguyễn Văn Khởi.
Đang sinh sống tại tỉnh Sóc Trăng.
Đến ngày sáu tháng 4, cơ quan công an đã cử một tổ công tác đến tỉnh Sóc Trăng và bắt giữ Khởi.
Bước đầu Khởi khai nhận đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, chưa được xóa án tích.
Đến cuối năm 2022, Khởi ra tù và tiếp tục nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác.
Lúc này, Khởi lập tài khoản Facebook có tên Hoa Tươi Đà Lạt rồi tham gia vào nhiều hội nhóm mua bán giống các loài hoa.
Sau khi có người liên hệ mua, Khởi yêu cầu chuyển tiền đặt cọc rồi chặn liên lạc, chiếm đoạt tiền.
Với thủ đoạn đó, từ cuối năm 2022 đến nay, Khởi đã lừa gần 100 bị hại ở nhiều tỉnh thành trên cả nước, chiếm đoạt hơn 500 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Phan Tấn Đạt, Nguyễn Văn Lâm.
Và Nguyễn Phạm Hoàng Khôi cùng chú tỉnh Đồng Nai về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị và các bạn, hình thức lừa đảo tiền qua tài khoản ngân hàng hay thanh toán qua mã QR code không còn là mới.
Nhưng hiện vẫn có nhiều người dân trở thành con mồi của các đối tượng lừa đảo.
Mới đây, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với hạ.
Thị Ngọc về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản khi đang lẩn trốn trong nhà nghỉ.
Đây là đối tượng Hạ Thị Ngọc vừa bị công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng loạt cửa hàng thông qua việc tạo mã QR giả.
Đối tượng này đã chụp mã QR của các cửa hàng rồi gửi cho một đối tượng khác được quen qua mạng xã hội.
Không rõ địa chỉ cụ thể để tạo hóa đơn giả mỗi khi Ngọc đi mua sắm tại các cửa hàng.
Vào ngày mùng 5 tháng 4 thì tôi có đi lên Lào Cai.
Và có đến cửa hàng quần áo và lấy hình ảnh giả để thanh toán và mua quần áo với giá là 1.670.000 đồng.
Và tối cùng ngày hôm đó tôi cũng có đi đến cửa hàng ăn và cũng đã lấy hình ảnh chuyển khoản giả.
Để chuyển khoản cho chủ cửa hàng ăn là 600.000 đồng.
Và sáng ngày mùng 6 tháng 4, tôi cũng có đi ra chợ Cốc Lếu Lào Cai và cũng đã lấy hình ảnh giả.
Để chuyển khoản.
Với giá là 1 triệu để mua chiếc.
Phí ngày hôm đó. Tôi nhận thức là hành vi của tôi làm là sai ạ.
Sai với pháp luật, sai với người dân ạ.
Bằng thủ đoạn này, đối tượng Ngọc đã tiến hành lừa đảo nhiều cửa hàng quần áo, quán ăn trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Hiện công an thành phố Lào Cai đang tiến hành đấu tranh xác minh về hành vi thực hiện lừa đảo liên tỉnh của đối tượng Ngọc.
Sử dụng lệnh chuyển tiền giả hay sử dụng chiêu trò đổi tiền mặt lấy tiền chuyển khoản.
Cũng là những mánh khóe tinh vi mà các đối tượng lừa đảo thường hay sử dụng.
Kể từ khi hình thức thanh toán quét mã QR phổ biến, đây là hình thức lừa đảo không mới.
Nhưng để tránh trở thành con mồi của các đối tượng thì các cửa hàng hơn lúc nào hết.
Vẫn cần nêu cao tinh thần cảnh giác mỗi khi giao dịch qua hình thức không dùng tiền mặt.
Hiện nay thì trên cái hình ảnh mà giao dịch thì có hiện cả giờ, cả mã giao dịch các thứ ấy.
Thì mình có thể là check so sánh cả hai bên ấy. Nếu mà khớp với thời gian và giờ đấy thì mình có thể là giao được cho khách.
Nhưng mà cũng đấy là cũng vấn đề mà để cho nhiều đối tượng ấy ạ.
Cũng lợi dụng nhiều.
Có thể là họ biết các manh mối đầu mối đấy thì họ sẽ sử dụng photo y hệt như vậy.
Nên là em nghĩ là hiện nay thì nhiều nơi thì nên nên là để cho tài khoản ấy mình check được trước rồi mình hãng đưa đồ cho khách.
Khuyến cáo người dân nếu sử dụng dịch vụ qua tài khoản ngân hàng. Cần.
Lưu ý kỹ hóa đơn chuyển tiền, không giao dịch hàng hóa cho bất kỳ ai.
Nếu chưa nhận được tiền trong tài khoản ngân hàng kể.
Khi đã cung cấp hình ảnh chuyển khoản thành công.
Hiện với hệ thống công nghệ thông tin của ngân hàng.
Việc chuyển khoản sẽ nhận được thông báo có tiền trong tài khoản.
Vì thế, người tham gia giao dịch nên chờ thông báo nhận được tiền từ tài khoản.
Nhận được tiền từ ngân hàng.
Thay vì chỉ tin tưởng vào hình ảnh chụp giao diện chuyển tiền thành công.
Bên cạnh đó, khi giao dịch cần lưu ý kỹ hình.
Ảnh giao dịch thành công vì hình ảnh sẽ có một số đặc điểm khác với hình ảnh.
Từ ngân hàng.
Chính thống.
Về màu sắc, phông chữ, thời gian.
Ngoài ra, để phòng tránh hình thức lừa đảo bằng mã qr.
Một hình thức ngày càng phổ biến và có tốc độ gia tăng nhanh chóng.
Đại diện Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Công an các đơn vị địa phương đã khuyến nghị.
Người dùng đặc biệt cảnh giác với các mã qr.
Được dán hoặc chia sẻ ở những nơi công cộng.
Hoặc được gửi qua mạng xã hội, email.
Qua đó người dân cần hết sức cảnh giác.
Khi giao dịch bằng hình thức quét mã QR code.
Thưa quý vị, Bệnh viện Đa khoa thành phố Thủ Đức.
Phía đông thành phố Hồ Chí Minh chuẩn bị đi vào hoạt động.
Quy mô xây dựng bệnh viện lên đến 78.281 m hai.
Với tổng mức đầu tư hơn 3 tỷ đồng.
Trong đó trang thiết bị là 1.450 tỷ.
và chi phí xây dựng là 1.950 tỷ đồng.
Hiện tại các tòa nhà đạt khối lượng khoảng

Công tác ốp lát nội thất và các hệ thống.
Kỹ thuật cơ bản đã hoàn thiện.
Theo ghi nhận, một số thiết bị hiện đại.
Cũng đang gấp rút thi công như Thang Cuốn.
Phòng khám công nghệ cao và các khu vực tiểu cảnh.
Trong khuôn viên bệnh viện.
Dự kiến trong tháng 9, bệnh viện sẽ đi vào hoạt động.
Đáp ứng nhu cầu điều trị hơn 1.000 bệnh nhân nội trú.
Và hơn 5 bệnh nhân ngoại trú.
Ủy ban Nhân dân huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang cho biết.
Địa phương đã cưỡng chế và thu hồi hơn 8.600 m hai đất nông nghiệp.
Để giao mặt bằng thi công cao tốc Bắc Nam.
Cụ thể, có 3 hộ dân có đất nông nghiệp bị cưỡng chế.
Thuộc xã Phong Đông với tổng diện tích đất nông nghiệp hơn
hơn tám sáu trăm linh m hai
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Vĩnh Thuận cho biết.
Địa phương đang quyết liệt thu hồi đất để sớm giao lại.
Cho đơn vị thi công làm dự án xây dựng công trình cao tốc Bắc Nam.
Dự kiến ngày 20 tháng 3, địa phương cưỡng chế và bàn giao.
Xong diện tích mặt bằng đất nông nghiệp cho đơn vị thi công.
Còn khoảng 8 hộ có đất phi nông nghiệp bị ảnh hưởng từ dự án trên.
Huyện Vĩnh Thuận sẽ phối hợp sở, ngành liên quan.
Trà sát các hồ sơ, thủ tục và đủ điều kiện sẽ tiến hành cưỡng chế.
Giao mặt bằng cho đơn vị thi công.
Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Thuận yêu cầu chính quyền xã Phong Đông.
Vĩnh Phong tích cực tuyên truyền, vận động để các hộ dân đồng thuận.
Sớm bàn giao mặt bằng làm dự án cao tốc trên.
Được biết, dự án cao tốc Bắc Nam đoạn qua huyện Vĩnh Thuận có chiều dài 23,2 km và có 426 hộ dân ở xã Vĩnh Phong và Phong Đông. Bị.
Ảnh hưởng với diện tích hơn 934.806 m2 đất.